Thống kê tại nhiều bệnh viện cho thấy số lượng bệnh nhân đến khám và điều trị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính đang có dấu hiệu gia tăng.
Chỉ số ô nhiễm không khí tại tp hcm và Hà Nội liên tục ở mức nguy hại cho sức khỏe trong những ngày gần đây.
Thêm vào đó là nhiệt độ giữa ngày và đêm chênh lệch khá lớn là những nguyên nhân tác động đến tình trạng này.
Một màu đỏ chói, những chỉ số quan trắc cho thấy chất lượng không khí ở hai thành phố lớn của nước ta những ngày gần đây đã ở ngưỡng nguy hại cho sức khỏe.
Miền Bắc trải qua những ngày mùa đông giá rét, nhiệt độ ngày và đêm chênh lệch nhau, không khí lạnh liên tục tăng cường là những yếu tố tác động đến tình trạng gia tăng của bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Ban đầu giờ nó cũng chỉ là hơi tức ngực thôi, hơi tức ngực, thỉnh thoảng ho ho.
Bác sĩ thì giờ thì bảo là nó chỉ là nguyên nhân là bụi phổi thôi. Mình làm trong môi trường bụi bặm.
Ngoài ô nhiễm không khí thì khói thuốc lá, thuốc lào, khói bếp củi.
Bếp than chính là nguyên nhân hàng đầu làm gia tăng bệnh.
Cái nguyên nhân của bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính là do ô nhiễm, hút thuốc lá, môi trường, khí thải, và những cái đó là cái tác động trực tiếp gây yếu tố nguy cơ đến bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Thời tiết lạnh, nhiều nơi bà con vẫn sửa ấm bằng than, củi nên chịu ảnh hưởng trực tiếp của khói.
Khuyến cáo người dân đi ra đường cần chủ động mặc ấm, đeo khẩu trang để chống khói bụi.
Tuyệt đối không sưởi ấm bằng than củi, than tổ ong trong nhà để bảo vệ sức khỏe.